Chiều ngày 23 tháng 3, Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh Tây Ninh đã tổ chức họp báo xác nhận hai trường.
Hợp dương tính với SARS-CoV-2, cả hai trường hợp đều được ngành y tế kiểm tra sức khỏe kịp thời.
Cách ly ngay từ khi mới nhập cảnh về Việt Nam. Trước đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh.
Tây Ninh đã triệu tập khẩn cấp cuộc họp ngay trong đêm 22 tháng 3.
Yêu cầu các ngành phối hợp chặt chẽ, khẩn trương ứng phó phòng chống dịch COVID-19.